Dịch cơ bản đã được kiểm soát, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An vừa có văn bản về việc điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19. Theo đó, bắt đầu từ ngày 8 tháng 4, tỉnh Nghệ An cho phép.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ như cơ sở thẩm mỹ, massage, vũ trường, karaoke, quán bar, internet, trò chơi điện tử trên địa bàn xã, phường, thị trấn có công bố dịch COVID-19 từ cấp độ 1 đến cấp độ 3 được hoạt động. Để mở cửa hoạt động trở lại, các cơ sở kinh doanh dịch vụ phải chịu trách nhiệm thực hiện các biện pháp đảm bảo phòng chống dịch COVID-19 theo quy định của cơ quan y tế tại cơ sở kinh doanh.